Một vụ cháy lớn tại kho chứa hạt điều của xưởng sản xuất điều Long Thịnh, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Thiêu dụi nhiều khối lượng hạt điều trong kho, ước tính thiệt hại nặng nề.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 8, người dân địa phương phát hiện ngọn lửa bất ngờ phát ra từ kho chứa hạt điều của xưởng sản xuất điều Long Thịnh.
Chỉ trong vài phút, ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ kho xưởng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường khống chế ngọn lửa. Này đâu có gì đâu.
Tại hiện trường, do điểm xuất phát là nơi chứa nhiều vật dụng dễ bắt lửa, các hạt điều chứa nhiều dầu nên rất nhanh cháy. Mình cuốc giật cái cuốc đó nó cháy hết rồi.
Hiện nguyên nhân vụ việc cũng như thiệt hại về tài sản đang được cơ quan chức năng điều tra, thống kê làm rõ.